Lực lượng phòng cháy chữa cháy công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy tại một khách sạn trên địa bàn quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng vào chiều ngày hôm qua.
Theo thông tin ban đầu, vụ cháy xảy ra vào khoảng 12 giờ chiều ngày hôm qua tại khách sạn số 56 Bùi Dương Lịch, phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy đã xuất 4 xe đến hiện trường, sau gần 1 giờ thì đám cháy được dập tắt.
Rất may vụ cháy không gây ra thiệt hại về người, lực lượng y tế đã có mặt kịp thời để giúp đỡ một số người bị thương. Nguyên nhân cháy đang được làm rõ.